Logistics vẫn thuộc về các doanh nghiệp nước ngoài do chi phí dịch vụ trong nước chưa cạnh tranh, chất lượng một số dịch vụ chưa cao trong điều kiện thị trường cạnh tranh gay gắt.
Logistics đóng một vai trò quan trọng không thể thiếu trong sản xuất, lưu thông, phân phối, góp phần nâng cao hiệu quả kinh tế xã hội của đất nước.
Đối với doanh nghiệp, logistics đóng vai trò to lớn.
Trong việc giải quyết bài toán đầu vào và đầu ra một cách có hiệu quả, tối ưu hóa quá trình trung chuyển nguyên vật liệu, hàng hóa, dịch vụ.
Nằm ở trung tâm khu vực châu Á, Thái Bình Dương và có sự phát triển kinh tế sôi động, Việt Nam được đánh giá là quốc gia có điều kiện thuận lợi để phát triển dịch vụ logistics.
Ngành logistics Việt Nam thì có thể nói là đang đồng hành cùng với cái sự phát triển của nền kinh tế cũng như là sự phát triển của cái tăng trưởng của xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Ngành logistics Việt Nam thì đã có cái sự phát triển khá là mạnh và đang có những cái cải thiện dần dần qua qua từng năm với cái mức độ tăng trưởng khoảng 18 đến 20% mỗi năm.
Ngoài ra nữa thì ở trong cái bảng cái xếp hạng cái chỉ số hiệu quả hoạt động logistics của Ngân hàng Thế giới mà thực hiện cho rất nhiều nước trên thế giới thì cái vị trí của Việt Nam cũng đang tăng lên.
Năm 2018 thì đã tăng lên thứ ba.
Trong hơn 100 các doanh nghiệp được xếp 100 cái nước được xếp hạng, thì điều đấy cũng cho thấy là chúng ta đang có những cái cải thiện đáng kể.
Cái lực lượng các cái doanh nghiệp mà tham gia cái ngành logistics cũng đang tăng lên.
Tuy nhiên, dù có sự tăng trưởng, nhưng ngành logistics Việt Nam bị đánh giá vẫn còn thiếu tính chủ động, yếu về công nghệ, nhân lực cũng như kinh nghiệm quản lý.
Điều này dẫn tới việc nhiều doanh nghiệp xuất nhập khẩu trong nước đang phải chịu các loại chi phí.
Cao và giảm sức cạnh tranh của hàng hóa Việt Nam trên thị trường quốc tế. Các cái doanh nghiệp logistics lớn và có thể thực hiện các cái hoạt động logistics tổng thể theo chuỗi thì hiện nay ở Việt Nam không có nhiều lắm.
Mới chỉ có khoảng 300-400 doanh nghiệp là có thể cung cấp cái dịch vụ mà ở cái gọi là chúng ta gọi là 3MP ấy, là cung cấp ở dạng đấy. Còn.
Còn phần lớn là những cái doanh nghiệp mà.
Cung cấp các cái dịch vụ logistics rất là nhỏ và nó không có liên hoàn.
Thì đấy cũng là một cái vấn đề của ngành logistics trong cái việc là quy mô cũng như là vốn để mà có thể mở rộng cái sản xuất và tạo ra cái chuỗi dịch vụ hoàn chỉnh để có thể cung cấp được dịch vụ cho khách hàng.
Khó khăn lớn nhất có lẽ là vấn đề nhân sự.
Bởi vì là trong ngành logistics nói chung thì các nhân sự nhìn mặt bằng chung là họ rất còn trẻ.
Như vậy thì nó là một cái lợi thế bởi vì các bạn có đầy nhiệt huyết.
Và sức trẻ để tham gia vào cái cuộc cạnh tranh khốc liệt này.
Tuy nhiên, nó cũng là một cái hạn chế bởi vì các bạn chưa được mài giũa kỹ về năng lực chuyên môn cũng như là các quy trình làm việc cơ bản.
Chiếm tới 77,11% thị phần vận tải chung của cả nước.
Tuy nhiên, vận tải đường bộ đang bị xếp vào loại hình có mức lãng phí lớn nhất.
Nhiều doanh nghiệp vận tải đường bộ đang gặp khó khăn do phải trải qua nhiều khâu trung gian như các trung tâm logistics, trung tâm môi giới làm hàng.
Cũng như chi trả nhiều loại chi phí khác như tiền xăng dầu.
Tiền vé trạm thu phí BOT, tiền ăn của lái xe, tiền phí lấy hàng.
Các doanh nghiệp vận tải là không trực tiếp ký được với các chủ hàng, các nhà máy, các nơi trực tiếp sản xuất.
Mà gần như qua các khâu trung gian như hãng tàu, như đại lý hoặc là các logistics mà người ta mở các cái văn phòng.
Ví dụ trên Hà Nội hay các nơi người ta tiếp cận tất cả các cái doanh nghiệp ở các khu công nghiệp và các nhà máy.
Xong từ đấy thì người ta mới tập trung lại và người ta mới lại.
Tìm các đối tác vận tải người ta ký thì đấy là qua một khâu trung gian.
Mỗi một công nó phải lệch nhau từ 3 đến 500 nghìn, thậm chí còn cao hơn.
Thậm chí có những cái từ 7 đến 1 triệu trên một chuyến.
Đối với hình thức vận tải qua đường biển, chi phí phải trả cũng không hề thấp.
Khi một container hàng nhập kinh doanh trước khi ra khỏi cổng cảng phải chịu chi phí ít nhất 180.000 đồng chi phí không chính thức.
Nếu lô hàng nào có vấn đề phải kiểm hóa thì chi phí kiểm hóa cho mỗi container mất thêm ít nhất 300.000 đồng.
Sau đó để vận chuyển đến nơi tiêu thụ.
Chi phí cho một container còn cõng thêm nhiều chi phí khác.
Thứ nhất là cái công tác quản lý nhà nước về logistics của chính phủ nó cũng chưa thật sự là hoàn chỉnh.
Nó chưa có một cái cơ chế và một cái đầu mối, một cái bộ máy hoàn chỉnh để đảm bảo cái sự tập trung chỉ đạo thống nhất.
Mà dẫn đến tình trạng là có rất nhiều bộ ngành có tham gia vào các cái hoạt động quản lý và phát triển logistics.
Cũng như là cắt giảm chi phí của logistics.
Nhưng mà nó chưa có một cái sự đồng bộ toàn diện chung.
Cái thứ hai là các cái chính sách khuôn khổ pháp luật.
Chính vì vậy nó cũng dẫn đến chưa có một cái quan điểm tiếp cận toàn diện và giải quyết được đồng bộ tất cả các vấn đề đặt ra.
Cái thứ ba là trình độ nguồn nhân lực của chúng ta trong cái công tác về logistics và cái ngành dịch vụ logistics.
Nó cũng chưa được đào tạo, chưa được quan tâm đúng mức.
Và vì vậy nó cản trở sự phát triển của các cái doanh nghiệp, đặc biệt là các cái doanh nghiệp trong nước về cái logistics.
Với rất nhiều bất cập khác như còn thiếu nguồn nhân lực chất lượng cao, thiếu sự đầu tư đồng bộ hạ tầng.
Ngành logistics Việt Nam đang phải đối mặt.
Với rất nhiều khó khăn, dẫn đến 75% thị phần ngành logistics tại Việt Nam đang thuộc về các doanh nghiệp nước ngoài.
Có thể nói gánh nặng về chi phí logistics chính là rào cản lớn đối với năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam hiện nay.
Vì vậy, chính phủ đã đặt mục tiêu là đến năm 2025 sẽ cắt giảm chi phí logistics xuống còn bằng 16 đến 20% GDP.
Đồng thời đóng góp từ 8 đến 10% vào GDP.
Tuy nhiên, làm sao để giảm được chi phí logistics theo đúng lộ trình đặt ra vẫn là bài toán khó với ngành dịch vụ này.
Trong đó, việc ứng dụng công nghệ vào ngành logistics đang là một trong những giải pháp được đưa ra giúp doanh nghiệp vận hành hiệu quả.
Cắt giảm được chi phí và nâng cao chất lượng dịch vụ.
Nếu mà xét về góc độ của các doanh nghiệp sản xuất có nhu cầu xuất nhập khẩu.
Thì họ cũng đang trong quá trình chuyển đổi số.
Cái điều đó không phụ thuộc vào cái cơ sở hạ tầng trực tiếp của logistics như là vận tải đường thủy, đường sắt, đường hàng không, đường bộ.
Mà các doanh nghiệp có thể thông qua các cái phần mềm tin học để mà giảm các cái chi phí hay là để giảm các cái thời gian giao dịch thực hiện đối với các đối tác nước ngoài cũng như đối với hệ thống ngân hàng.
Hiểu rõ những khó khăn đó.
Doanh nghiệp này đã đầu tư và phát triển các giải pháp công nghệ thông tin phục vụ cho hoạt động vận hành logistics.
Trong đó, các giải pháp mà doanh nghiệp cung cấp đang từng bước thay đổi cách vận hành logistics theo xu hướng cách mạng công nghiệp 4.
Khi giúp doanh nghiệp quản lý vận tải, quản lý kho hàng bằng các thiết bị thông minh và thành lập sàn giao dịch vận tải kết nối chủ hàng và nhà vận tải uy tín.
Việc ứng dụng công nghệ trong việc thay đổi cũng như là cải thiện cái hiệu quả của ngành.
Thì gần như các doanh nghiệp Việt Nam khá chậm chạp trong việc ứng dụng công nghệ mới so với các ngành khác.
Thì ngành logistics gần như là đi khá xa so với ngành marketing, ngành quảng cáo, ngành sản xuất, ngành tiêu dùng nhanh hay tất cả những ngành bán lẻ.
Chúng tôi xác định ngay từ đầu phải đầu tư rất nhiều vào xây dựng những hệ thống công nghệ cho phép tự động hóa, thông minh hơn.
Bằng qua những nền tảng mà chúng ta hay nói đến hiện nay, đó là công nghệ trí tuệ nhân tạo hoặc những giải thuật.

Quyết những bài toán hoạch định, những bài toán lập kế hoạch, những bài toán dự báo tốt hơn trong logistics.
Với việc ứng dụng công nghệ và các công đoạn vận chuyển hàng hóa, các doanh nghiệp có thể tiết kiệm được chi phí và nguồn nhân lực.
Bởi trước đây, hàng hóa được nhân viên quản lý bằng cách thủ công.
Còn hiện nay, các ứng dụng logistics có thể ứng dụng với một thiết bị cầm tay giúp giảm đi rất nhiều thời gian và công sức.
Qua quá trình xây dựng hệ thống để nó phù hợp với cái mô hình thực tế mà bên An Lợi.
Hệ thống phần mềm Smartlock cũng đã tạo ra những các cái hiệu quả nhất định.
Trong đó cụ thể là đã khai thác được tối đa các cái điểm giao nhận từ 5 điểm lên 10 điểm.
Và cái hiệu quả về điều vận nó cũng là tăng lên khoảng 80%.
Và các cái chi phí về logistics cũng đã giảm được khoảng 30.
Để ứng dụng khoa học công nghệ hiện đại.
Bắt kịp trình độ quốc tế theo xu hướng ngành logistics trong bối cảnh cách mạng công nghệ 4.0.
Nhà nước cần có chính sách hỗ trợ một phần vốn đầu tư cho doanh nghiệp logistics.
Tiếp tục hoàn thiện hệ thống một cửa quốc gia, một cửa ASEAN với sự tham gia tích cực của các bộ, ngành.
Qua đó tạo thuận lợi cho doanh nghiệp trong việc làm thủ tục xuất nhập khẩu hàng hóa.
Trọng tâm là giảm các điều kiện kinh doanh, các cái thủ tục hành chính và các cái thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Tạo sự minh bạch, thuận lợi cho các tổ chức cá nhân tham gia vào hoạt động có hiệu quả trong lĩnh vực logistics.
Rà soát tất cả các quy hoạch hiện có của ngành vận tải cho phù hợp với quy hoạch.
Kế hoạch phát triển công nghiệp, nông nghiệp, xuất nhập khẩu, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của mỗi địa phương.
Cũng như là cả nước để tạo thành cái hệ thống đồng bộ, thống nhất.
Bên cạnh đó, nhiều chuyên gia cho rằng.
Cần nâng cao năng lực vận.
Tải đường thủy để có thể giảm tải cho đường bộ là hết sức cần thiết.
Bởi hiện nay, tỷ lệ đầu tư cho đường bộ còn chiếm phần lớn mà chi phí lại quá cao.
Ngành logistics thì hiện nay đang có những cái vấn đề khó khăn liên quan đến cái cơ sở hạ tầng logistics.
Nó còn rất là hạn chế và trong nhiều trường hợp thì nó chưa phát huy được cái tác dụng của mình.
Đặc biệt ở trong những cái lĩnh vực logistics mà sử dụng cái vận tải đường thủy nội địa hay là vận tải đường sắt.
Mà hiện nay đang tập trung một cái phần quá lớn khoảng 80.
Các cái doanh nghiệp là đang thực hiện là ở trong logistics là đối với đường bộ.
Rồi là cái thị phần mà sử dụng đường bộ thì nó cũng rất là cao.
Và cái điều đấy nó làm cho cái chi phí về logistics là tăng lên.
Làm sao tăng cường cái vận tải thủy nội địa để giảm cái vận tải đường bộ.
Đấy là một cái yếu tố để có thể giảm cái chi phí logistics nói chung.
Trong cái vận thủy nội địa này nó có cái vận tải ven biển, tức là vận tải Bắc Nam đối với cái hàng nội địa.
Và vận tải thủy kết nối các vùng với nhau, ví dụ Tây Nam Bộ với Thành phố Hồ Chí Minh.
Việt Nam đang hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Với 16 hiệp định thương mại tự do đã ký, trong đó có 2 hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Đây cũng là cơ hội để ngành logistics Việt Nam nâng cao năng lực cạnh tranh.
Có sự bứt phá và đóng góp tích cực vào sự phát triển của nền kinh tế.
Nó sẽ mở cửa cái thị trường logistics cho rất nhiều nhà cung cấp dịch vụ logistics vào Việt Nam.
Và điều này nó một phần nó sẽ tạo ra cái áp lực cạnh tranh cho các doanh nghiệp nội địa.
Nhưng một mặt khác thì nó cũng mang đến một cái nguồn rất là lớn về vốn hợp tác và những cái công nghệ mà mới trong hoạt động logistics.
Và cái điều đấy chính là cái điều mà ngành logistics Việt Nam đang cần.
Và trong tổng thể thì ở đằng sau đó là các khách hàng mà sử dụng dịch vụ logistics ở Việt Nam sẽ được hưởng lợi.
Và điều này nó sẽ là một cái cơ hội không chỉ cho.
Các doanh nghiệp logistics mà như đã nói, mà còn là cái cơ hội cho toàn bộ cái nền sản xuất xuất khẩu của Việt Nam.
Để chúng ta có thể tiết kiệm và thu hẹp cái chi phí logistics trong tổng cái chi phí sản xuất.
Cái hiệp định EVFTA được ký mà trong đó rất nhiều các cái đối tác đến từ Liên minh châu Âu.
Nhiều quốc gia họ đứng hàng đầu từ 1 cho đến 4 trong cái bảng xếp hạng về cái chỉ số hiệu quả logistics.
Và như vậy thì doanh nghiệp Việt Nam.
Tôi nghĩ rằng là chúng ta nên có quan điểm là vừa hợp tác vừa cạnh tranh.
Chúng ta có thể là học hỏi được rất nhiều từ các kinh nghiệm của các nước, đặc biệt là Cộng hòa Liên bang Đức.
Mình có thể nhận thấy những lợi ích trước mắt đó là các doanh nghiệp Việt Nam có thể cọ xát.
Có cơ hội cọ xát về học hỏi, về chuyên môn cũng như là cách thức làm việc.
Và các cái công nghệ tiên tiến từ các doanh nghiệp nước ngoài.
Đó cũng chính là đòn bẩy và đó cũng là một cái hạn chế của các doanh nghiệp Việt Nam.
Khi mà phải cạnh tranh giữa một môi trường khốc liệt như vậy.
Bởi vì EVFTA đứng đầu là các doanh nghiệp logistics như Đức, Áo, Hà Lan.
Là họ rất là mạnh về toàn quốc, toàn cầu nói chung chứ không chỉ riêng là ở châu Âu.
Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn, nhưng với sự nỗ lực của chính phủ.
Các bộ ngành liên quan và cả chính những doanh nghiệp.
Ngành logistics Việt Nam đã, đang được cải thiện dần dần.
Và có những bước phát triển mạnh mẽ đáng được ghi nhận.
Điều này cho thấy nút thắt của ngành logistics.
Dần được gỡ bỏ và ngành logistics của Việt Nam sẽ còn có cơ hội phát triển mạnh mẽ trong tương lai.